Tin quốc tế, theo Bộ Quốc phòng Nga, Ukraine đã điều khiển một máy bay không người lái UAV tấn công sân bay Engels ở Saratov của Nga, khiến ba quân nhân nước này thiệt mạng.
Cùng ngày, Moscow tuyên bố đã tiêu diệt được 4 người Ukraine cố tình xâm nhập biên giới. Dẫn thông báo từ Bộ Quốc phòng Nga, kênh truyền hình RT đưa sáng ngày 26 tháng 12, Ukraine đã điều khiển một UAV tấn công sân bay Engels.
cùng ngày moscow tuyên bố đã tiêu diệt được bốn người ukraine cố tình xâm nhập biên giới
Trong một diễn biến liên quan, cơ quan an ninh Nga FSB cho biết 4 người Ukraine đã bị tiêu diệt khi đang tìm cách xâm nhập vào vùng Bryansk.
Bryansk là một trong số những vùng ở Nga được đặt cảnh báo đe dọa khủng bố vàng, mức cao thứ hai trong thang màu ba cấp của Nga do vị trí.